Chóng nhận được khoản tiền vay. Tuy nhiên, không phải mức lãi suất ghi trong hợp đồng mà người vay thực tế sẽ phải trả mức lãi suất cắt cổ từ 3.000 đến 10.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Tội phạm tín dụng đen thường đi liền với các loại tội phạm về hình sự, ma túy, cờ bạc, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Khi còn nợ chậm trả hoặc không có khả năng thanh toán sẽ bị các đối tượng dùng mọi thủ đoạn uy hiếp để đòi nợ.
Siết nợ như bôi nhọ danh dự, nhân phẩm, tạt chất bẩn vào nhà hoặc bị bắt giữ trái pháp luật, bị đánh đập nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng.
Không nên tin vào các cái chiêu trò của các cái đối tượng.
Hoạt động phạm tội tín dụng đen và không nên vay tiền của các đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi mà có những cái khó khăn về kinh tế thì lên là đến các cái cơ sở tín dụng của nhà nước như là ngân hàng, rồi các cái chỗ cho vay có uy tín để vay tiền.
Trong trường hợp mà phát hiện các đối tượng hoạt động liên quan tín dụng đen thì kịp thời.
Cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Còn đây là bốn đối tượng Nguyễn Văn Hưng, Nguyễn Viết Hiếu, Lê Văn Minh và La Văn Quang đã bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ điều tra, trong quá trình làm ăn do thiếu tiền kinh doanh nên một phụ nữ đã vay tiền của các đối tượng với hình thức trả góp hàng ngày với lãi suất cao.
Khi người vay không có khả năng trả nợ.
Các đối tượng đã đến nhà nạn nhân để đe dọa.
Nhận được thông tin, công an huyện đã vào cuộc điều tra.
Quá trình điều tra đã xác định bốn đối tượng trên đã cho các nạn nhân vay tổng cộng là 550 triệu đồng.
Với lãi suất từ 365% đến 730% mỗi năm, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng. Em cho vay thấp nhất là 20 triệu và lần cao nhất là 50 triệu. Em vay theo hình thức là thu lãi cả gốc cả lãi hàng ngày, lãi góp hàng ngày 25 ngày ạ. Cả 50 triệu sau là em thu theo tiền lời không là hàng ngày ạ. Cho vay tiền với thủ tục đơn giản.